Nhằm kết nối chặt chẽ các hội viên trên toàn cầu, phát huy tiềm năng của mình.
Tham gia mạnh mẽ hơn nữa vào các hoạt động xuất khẩu hàng hóa Việt Nam ra thị trường thế giới.
Hiệp hội Doanh nhân ở nước ngoài vừa tổ chức lễ ký kết hợp tác chiến lược với các đối tác tại tp hcm.
Đây là một trong những hoạt động nhằm kết nối và thúc đẩy các hội viên trực thuộc Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam.
Nước ngoài hưởng ứng tích cực cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đồng thời phát huy nguồn lực của hội viên tham gia mạnh mẽ và hiệu quả vào đề án 1797 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc huy động người Việt Nam ở nước ngoài tham gia giới thiệu, tiêu thụ sản phẩm.
Và phát triển các kênh phân phối hàng Việt Nam ở nước ngoài giai đoạn năm hai nghìn hai mươi.
Cũng như thực hiện định hướng của Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Trong công tác kết nối doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp kiều bào trên thế giới.